Định danh khách hàng trực tuyến eKYC là phương thức định danh khách hàng điện tử.
Cho phép các doanh nghiệp có thể định danh khách hàng 100% online.
Theo đó, thay vì trực tiếp đến văn phòng, điểm giao dịch để đối chiếu chứng từ giấy.
Thì với eKYC, khách hàng có thể thực hiện việc xác thực thông tin ngay tại nhà.
Sử dụng dịch vụ của doanh nghiệp mọi lúc mọi nơi.
Việc định danh khách hàng điện tử có thể đem lại rất nhiều lợi ích.
Đặc biệt là tránh được những gian lận tài chính hay là giảm thiểu thủ tục giấy tờ cho người dùng.
Việt Nam hiện có gần 70 triệu người dùng Internet với tỷ lệ 94% sử dụng hàng ngày.
Điều này góp phần thúc đẩy công nghệ số hóa trong nhiều lĩnh vực.
Trong đó, định danh khách hàng trực tuyến eKYC được xem là bước đi quan trọng.
Mở ra cánh cửa tiếp cận với các dịch vụ số đa dạng, hiện đại và an toàn.
Nắm bắt xu thế này, Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT.
Đã triển khai giải pháp xác thực thông tin khách hàng điện tử VNPT eKYC.
Giải pháp được phát triển dựa trên các công nghệ 4.0 như trí tuệ nhân tạo.
Blockchain, xác thực sinh trắc học, tăng độ chính xác, an toàn bảo mật.
Qua đó tiết kiệm tới 90% các khoản chi phí giao dịch, mở rộng tập khách hàng.
Và nâng cao hiệu quả kinh doanh.
Với những tiện ích thiết thực, vừa qua VNPT eKYC đã đạt giải thưởng.
TV Awards châu Á Thái Bình Dương trong lĩnh vực công nghệ thông tin.